Trận lũ quét ngày 3 tháng 8 đã gây hậu quả nặng nề cho huyện vùng cao Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái.
Trong khi công tác khắc phục hậu quả và tìm kiếm cứu nạn đang được tiến hành khẩn trương.
Thì tại bản Phình Hồ, xã Dế Xu Phình đã xuất hiện tình trạng sụt nứt có thể gây sạt lở núi.
Ảnh hưởng đến 23 hộ dân.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các cấp các ngành.
Nhanh chóng di rời những hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Ngôi nhà của anh Hằng A Su, bản Phình Hồ, nằm ở lưng chừng núi.
Gia đình anh sống ở đây đã 3 năm.
Sau trận mưa lớn vừa qua, phía sau nhà và trên đỉnh núi đã có nhiều điểm sạt lở.
Và xuất hiện thêm nhiều vết nứt kéo dài.
Chấp hành chỉ đạo của tỉnh Yên Bái, được sự hỗ trợ của chính quyền và các lực lượng tại địa phương.
Gia đình anh Hàng A Su đã dỡ nhà để di rời sang nơi ở mới.
Gia đình em được di dời thì.
Trước là chú cái nền của em thì hoàn toàn là không đảm bảo.
Thì được nhà nước hỗ trợ di dời.
Bây giờ thì em được Đảng Nhà nước quan tâm về chỗ đoàn dân quân.
Rồi các quân đội sang giúp rất là đông.
Thì chỗ gia đình thì cũng chẳng biết nói gì hơn.
Em cũng chỉ rất là cảm ơn.
Cũng ở trong bản Phình Hồ.
Còn có gia đình anh Hàng Rùa Vàng.
Nhà đã bị sập hoàn toàn.
Bốn đứa con anh may mắn thoát chết.
Nhưng một cháu đã bị gãy chân.
Toàn bộ vật dụng trong nhà đã bị vùi lấp.
Khiến gia đình anh trắng tay.
Anh rất mong chính quyền địa phương sớm hỗ trợ gia đình có nơi ở mới an toàn hơn.
Mưa lũ đã khiến gia đình nhà mình bây giờ mất hết.
Bây giờ tìm được nơi ở mới cũng rất khó khăn.
Do vậy mình cũng mong muốn nhà nước hỗ trợ để tìm chỗ ở mới an toàn để gia đình mình.
Làm nhà ở yên tâm lao động sản xuất.
Trong đợt mưa lũ vừa qua.
Cả xã Dế Xu Phình có 6 căn nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
Hộ phải di rời khẩn cấp.
Ngay sau mưa lũ, xã đã huy động lực lượng đến giúp đỡ các hộ gia đình bị thiệt hại.
Đồng thời tổ chức lực lượng thăm dò.
Xác định các vị trí đất an toàn để lên phương án di rời các hộ dân.
Hiện nay địa phương đã sắp xếp được cho 26 hộ có chỗ ở mới an toàn.
Bốn hộ còn lại vẫn chưa có đất để di rời.
Chỉ đạo của huyện là sẽ tích cực là tuyên truyền vận động các hộ dân ở trong vùng nguy hiểm.
Là phải di dời để đảm bảo tuyệt đối an toàn về tính mạng cũng như tài sản của người dân.
Thì chúng tôi sẽ kiên quyết.
Và nếu như những hộ gia đình nào mà không tự giác chấp hành cái chỉ đạo của ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Thì.
Sẽ phải thực hiện cái biện pháp cưỡng chế di dời.
Hiện chính quyền tỉnh Yên Bái đang nỗ lực hết sức và hỗ trợ tối đa người dân trong việc di rời đến nơi ở mới.
Trên cơ sở lắng nghe tâm tư, nguyện vọng cũng như tập quán canh tác và đặc trưng văn hóa của đồng bào nơi đây.